Trên mạng xã hội đã xuất hiện thông tin không chính xác về việc có du khách Trung Quốc nhiễm virus corona nhập cảnh vào Đà Nẵng.
Ngành y tế Đà Nẵng xác nhận đây là thông tin không chính xác, hiện thành phố chưa ghi nhận trường hợp du khách nhiễm virus corona.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin về việc Đà Nẵng và Nha Trang đã có du khách Trung Quốc nhiễm virus corona được nhập cảnh vào thành phố.
Tuy nhiên, Sở Y tế Đà Nẵng xác nhận đây là thông tin không chính xác. Theo đó, Sở sẽ làm việc với cơ quan chức năng về việc phát tán thông tin sai lệch gây hoang mang dư luận này.
Trước diễn biến phức tạp của dịch viêm phổi lạ do virus corona gây ra tại Trung Quốc, tại cửa khẩu cảng quốc tế sân bay Đà Nẵng, ngành y tế và các đơn vị liên quan đã tăng cường công tác kiểm soát dịch 24 trên 24 giờ và thành lập khu điều trị cách ly.
Hiện tại Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm virus corona.